Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, những sóng lạnh nhỏ ở phía Bắc vẫn tiếp tục tăng cường xuống nước ta.
Vì thế rãnh mây rông cũng sẽ bị đẩy thêm xuống phía nam.
Có trục đi qua khu vực Nam Đồng bằng Bắc Bộ.
Vì thế trong đêm nay và sáng sớm mai, mưa sẽ tập trung chủ yếu ở khu vực đồng bằng và phía Tây Bắc Bộ.
Sẽ vẫn có những điểm mưa vừa, mưa to với lượng mưa từ 15 đến 30 mm, có nơi trên 50 mm.
Do vẫn còn có mưa nên nhiệt độ trong đêm nay ở Bắc Bộ sẽ giảm nhẹ.
Hầu hết đều dưới mức 25 độ, riêng vùng núi có nơi thấp hơn.
Sang ngày mai, khi rãnh mây rông được đẩy hoàn toàn xuống khu vực Bắc Trung Bộ.
Thì mưa ở Bắc Bộ sẽ giảm nhanh xuống diện còn vài nơi, đồng thời mưa cũng xảy ra ngắt quãng.
Đến chiều nhiều nơi có nắng nhẹ, nhiệt độ trong ngày mai ở Bắc Bộ đều giao động từ 29 đến 32 độ.
Chỉ cục bộ có nơi cao hơn.
Khu vực Thanh Hóa đến Hà Tĩnh chiều tối nay.
Cũng bắt đầu có mưa rào và rông.
Dự báo trong đêm nay và ngày mai.
Cùng với quá trình đẩy dịch rãnh mây rông qua khu vực Bắc Trung Bộ.
Thì mưa rào và rông sẽ gia tăng hơn.
Thậm chí vùng mưa sẽ còn mở rộng hơn xuống phía Nam.
Xuống tới các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam và Quảng Ngãi.
Do trời nhiều mây và có mưa nên nhiệt độ trong ngày mai ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Đều chỉ dưới 31 độ.
Khu vực Quảng Bình đến Đà Nẵng nhiệt độ từ 31 đến 33 độ.
Quảng Nam, Quảng Ngãi nhiệt độ trong ngày mai cũng giảm còn từ 33 đến 34 độ.
Trong khi đó, từ Bình Định đến Bình Thuận ngày mai trời vẫn có nắng.
Nhiệt độ trưa chiều mai ở khu vực này phổ biến từ 33 đến 35 độ.
Về chiều tối mai ở đây sẽ có mưa rào và dông.
Diện mưa xấp xỉ 1/2 diện tích khu vực.
Ở phía Nam trong ngày mai, vùng mưa ở Nam Bộ sẽ mở rộng hơn.
Không còn chỉ xảy ra ở các tỉnh miền Tây nữa.
Mà sẽ xuất hiện ở cả khu vực miền Đông.
Với thời gian mưa chủ yếu.
Tập trung về chiều tối.
Còn trong ngày ở các tỉnh miền đông của Nam Bộ.
Vẫn có nắng nóng với nhiệt độ cao nhất trong ngày.
giao động từ 35 đến 37 độ.
Có nơi cao hơn.
Trong khi đó ở khu vực miền Tây Nam Bộ và Tây Nguyên.
Chỉ có nắng nóng cục bộ.
Với nhiệt độ từ 33 đến 36 độ.
Trên biển, dự báo trong đêm nay và ngày mai.
Khu vực Vịnh Bắc Bộ và phía đông bắc của Bắc Biển Đông.
Có mưa rào và dông rải rác.
Làm tầm nhìn xa bị giảm thấp.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Còn đối với khu vực giữa và nam của Biển Đông.
Trong đêm nay và ngày mai.
Đều chỉ có mưa ở một vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió thì đều thổi nhẹ dưới cấp 3.
Sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai.
Tại các tỉnh thành phố trên cả nước.